Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản yêu cầu các chủ đầu tư.
Ban quản lý dự án tăng cường kiểm tra chất lượng công trình, đôn đốc tiến độ thi công.
Và giải ngân các dự án do Bộ Giao thông Vận tải quản lý trong 4 tháng cuối năm 2019.
Từ nay tới cuối năm 2019, Bộ Giao thông Vận tải cần phải tiếp tục giải ngân khoảng 19.905 tỷ đồng.
Gồm 1.500 tỷ đồng chưa được giao kế hoạch, 18.405 tỷ đồng đã được giao kế hoạch nhưng chưa giải ngân.
Theo Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, tiến độ giải ngân nhanh hay chậm phụ thuộc chủ yếu vào ban quản lý dự án.
Các ban quản lý dự án chính là đơn vị ký hợp đồng với các bên liên quan và sử dụng tiền để triển khai.
Các chủ đầu tư, ban quản lý dự án cần phải chỉ đạo nhà thầu lập tiến độ thi công chi tiết đối với các hạng mục.
Khối lượng công việc còn lại của dự án, huy động đầy đủ máy móc, thiết bị, nhân lực, vật tư vật liệu.
Làm tăng ca, tăng mũi thi công để triển khai đáp ứng tiến độ.
Đơn vị nào giải ngân dưới 95%, Bộ Giao thông Vận tải sẽ không giao thêm nhiệm vụ trong năm tới.
Và lãnh đạo của ban quản lý dự án đó sẽ không được xếp loại hoàn thành tốt nhiệm vụ trong năm 2019.